khảo sát của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh điện biên và thành phố hà nội

Những tuyên bố trên được đưa ra sau khi Bắc Kinh tuần trước đã chỉ đạo các công ty du lịch nước này ngừng cấp tour du lịch đến Hàn Quốc trong động thái phản đối việc chính quyền Seoul ký thỏa thuận đổi đất với tập đoàn Lotte để triển khai THAAD.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc đã phải thành lập một nhóm công tác đặc biệt nhằm giải quyết những khó khăn mà ngành du lịch của Hàn Quốc sẽ phải đối mặt sau động thái của Trung Quốc.
Ukraine và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa thông báo đã đạt được một thỏa thuận sơ bộ về giải ngân tín dụng mới.
Qua đó, Kiev hy vọng nhận được khoản hỗ trợ tín dụng trị giá 1 tỷ đô la Mỹ trong nửa đầu năm nay.
Bộ Tài chính Ukraine cho biết thỏa thuận này là kết quả của việc Kiev đồng ý thực hiện chương trình cải cách của IMF, cũng như thể hiện tốt khả năng phối hợp chặt chẽ giữa Tổng thống, chính phủ và Ngân hàng Quốc gia Ukraine.
Trong khi đó, ban lãnh đạo IMF tại Ukraine cũng xác nhận thông tin trên và nhấn mạnh thỏa thuận sơ bộ này sẽ giúp IMF xem xét lần thứ ba việc giải ngân khoản tín dụng 1 tỷ đô la Mỹ và dự kiến triển khai trong những tháng còn lại của nửa đầu năm nay. The IMF's Ukrainian mission chief will be finalized once Kiev's new Western-backed leaders implement the reform. Summit has also pledged $1 billion in loan guarantees, with another 2.2
Tháng 9 năm ngoái, IMF đã thông qua trên nguyên tắc việc giải ngân 1 tỷ đô la Mỹ cứu trợ cho Ukraine, nối lại hoạt động hỗ trợ quốc gia này bình ổn nền kinh tế đang gặp nhiều khó khăn.
Quyết định của IMF đưa tổng con số giải ngân cứu trợ Ukraine lên 7,62 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Du lịch Cuba vừa thông báo đảo quốc Caribe này đã đạt cột mốc đón 1 triệu khách quốc tế, sớm hơn 6 ngày so với cột mốc tương tự của năm 2016, khi Cuba đạt kỷ lục đón 4 triệu du khách quốc tế trong cả năm.
Bộ Du lịch Cuba cho biết tăng trưởng đều đặn của các thị trường Mỹ Latin đã đóng góp đáng kể vào việc phát triển của ngành công nghiệp không khói Cuba.
Việc Cuba và Mỹ tái thiết lập quan hệ ngoại giao đã mang lại sự bùng nổ lượng khách từ nền kinh tế lớn nhất thế giới tới hòn đảo tự do.
Trong năm 2016, lượng khách từ Mỹ tới chưa tính số kiều dân Cuba về nước thăm thân đã tăng 74% so với năm 2015 và đạt 285.000 lượt người.
Bất chấp việc Washington vẫn duy trì lệnh cấm công dân nước mình du lịch Cuba, mà chỉ được đi theo 12 dạng trao đổi được quy định cụ thể.
Du lịch Cuba đã liên tục cán mốc mới trong những năm qua. Năm 2014, lần đầu tiên lượng du khách quốc tế tới đảo quốc Caribe này vượt ngưỡng 3 triệu lượt người trong năm.
Tới năm 2015, con số này được nâng lên mức 3,5 triệu lượt người.
và năm 2016 là 4 triệu, tăng 13% so với năm trước.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.